Sáng nay mùng 5 tháng 12, với đa số đại biểu tán thành, Hội đồng Nhân dân thành phố Hà Nội đã thông qua nghị quyết về tổng biên chế hành chính sự nghiệp thành phố Hà Nội năm 2000.
Theo đó, thành phố Hà Nội sẽ tăng 1.115 biên chế giáo dục.
Theo đó, biên chế hành chính toàn thành phố Hà Nội là 9.906 biên chế, trong đó biên chế công chức là 8.227 biên chế.
Lao động hợp đồng theo Nghị định số 68 của Chính phủ là 1.437 biên chế.
Lao động hợp đồng theo định mức 242 chỉ tiêu, giữ nguyên chỉ tiêu định mức lực lượng thanh tra xây dựng.
Tổng số biên chế sự nghiệp trên toàn địa bàn thành phố là 143.969 biên chế, trong đó biên chế viên chức là 123.765 biên chế.
Trong số này, lĩnh vực giáo dục tăng 1.115 biên chế, gồm tăng 735 biên chế khối trung học cơ sở.
Tăng 1.260 biên chế khối tiểu học, giảm 818 biên chế khối mầm non, giảm 56 biên chế khối đại học và cao đẳng, giảm 6 biên chế khối trung học phổ thông.